Tại Hà Giang, lực lượng chức năng đang phối hợp với chính quyền địa phương và nhân dân khẩn trương tìm kiếm hai vợ chồng mất tích khi đi đánh cá trên sông Gâm.
Trước đó vào đêm ngày 20 tháng 5, hai vợ chồng trú tại xóm Pi Nặm, thôn Nà Pâu, xã Lạc Nông, huyện Bắc Mê đi đánh cá trên sông Gâm nhưng sau đó không thấy trở về.
Ngay khi nhận được thông tin, Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Bắc Mê đã tổ chức lực lượng tìm kiếm hai nạn nhân mất tích.
Tại hiện trường, lực lượng tìm thấy chiếc thuyền đánh cá và hai máy điện thoại, ví tiền trôi cách điểm tìm thấy chiếc thuyền hơn 1 km.